Ngày 20 tháng 4, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Vừa kiểm tra đồng loạt nhiều địa điểm kinh doanh sản phẩm thời trang nhái các thương hiệu nổi tiếng thế giới.
Ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng đã thu giữ gần 2 sản phẩm các loại và đang tiếp tục làm rõ.
Trước đó vào ngày 18 tháng 4, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường, công an đã đồng loạt khám xét 3 địa điểm ở Hà Nội.
Và hai địa điểm ở thành phố Hồ Chí Minh của hai website menshop79.com và Menshop Fashion.
Do Nguyễn Quang Vũ, sinh năm 1990, quê Nghệ An làm chủ.
Tại các điểm kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện gần 2.000 sản phẩm như quần áo, túi xách.
Ví da, mắt kính có dấu hiệu giả mạo các hãng thời trang thế giới như Gucci, Hermes, Louis Vuitton.
Burberry. Tất cả số hàng trên đều.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Theo cơ quan công an, sơ bộ ước tính số tiền doanh thu buôn bán hàng giả do Vũ điều hành khoảng 20 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.